Chẳng còn cách nào khác, gia đình bà Quỳ phải lắp đặt bộ máy lọc nước để an tâm khi sử dụng.
Tuy nhiên, máy lọc nước này chỉ đủ phục vụ để ăn uống hàng ngày.
Qua trao đổi với anh Trần Trung Dũng, trưởng ban tòa nhà CT2 Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội.
Chúng tôi được biết, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nước sạch Hà Đông là đơn vị cấp nước cho tòa nhà.
Theo quy định, mẫu nước tại đây được xét nghiệm mỗi tháng và mỗi năm thau rửa bể mái và bể ngầm hai lần.
Trưởng ban tòa nhà khẳng định khi nước có màu đen đặc, vẩn đục, có mùi.
Đơn vị cấp nước Hà Đông đã sang lấy mẫu xét nghiệm, tuy nhiên kết quả trả lại đều đạt tiêu chuẩn.
Hay trước đó vào tháng 8 năm 2019, mẫu nước của phòng 2107 có chỉ số độ đục là 2,0.
Và phòng 1411 có chỉ số độ đục là.

Nhưng phiếu kết quả thử nghiệm lại khẳng định đạt quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về chất lượng nước ăn uống.
Và đề nghị ban quản trị tòa nhà xúc xả đường trục trong tòa nhà để đảm bảo chất lượng nước khách hàng.
Tôi xin báo cáo là bên này bên cung cấp nước sạch là bên nước sạch Hà Đông.
Khi mà cư dân có ý kiến phản hồi về nguồn nước.
Thì ban quản lý phối hợp cùng cư dân, ví dụ nhà anh Cương ở 2201 và nhà anh Trung ở 2107.
Khi mà các anh cư dân ý kiến thì cũng phối hợp với các anh ấy là gọi bên nước sạch của Hà Đông vào để lấy mẫu xét nghiệm thí nghiệm.
Sau khi lấy mẫu thì bên nước sạch Hà Đông trả kết quả thì đạt trong tiêu chuẩn cung cấp nước sạch chị ạ.
Chung cư CT2 tại khu nhà ở Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội.
Là nơi sinh sống của hàng trăm hộ dân.
Để đảm bảo nguồn nước sạch cung cấp cho sinh hoạt của người dân.
Tòa nhà có hẳn một đội kiểm tra nước.
Tuy nhiên, đây vẫn là một trong những nơi bị động khi nguồn nước có vấn đề.
Vì bất thường về chất lượng nước rất khó để phát hiện.
Vì đường trục chính dẫn nước được cảnh báo nhiễm bẩn trong khi nước được bơm liên tục.
Hôm qua theo đánh giá của mình thì mình nghĩ là ở cái đường đường trục chính của tòa nhà.
Khi mà hết nguồn nước ấy, thì khi mà có tác động xả cái áp lực ấy,
Thì nó bản thân nó là sục rửa, gần như nó sục rửa.
Thì trong đường trục chính thì nó mới tạo cái bẩn như thế.
Thực ra là với chất lượng nguồn nước thì cũng chỉ trong khoảng 2-3 năm.
Thì là tòa nhà lên sục rửa đường trục chính một lần.
Hiện tại giờ chỉ có đề nghị sục rửa đường trục chính.
Nếu mà giải pháp là sục rửa đường trục chính.
Mà sụp sửa đường trục chính thì phải liên quan đến kinh phí.
Cái này cũng phải thông qua là cư dân, ban quản trị.
Tại các khu dân cư hiện nay, việc kiểm định nước sinh hoạt đa số không được thực hiện thường xuyên.
Mặc dù ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của người dân.
Nhưng hoạt động kiểm định chất lượng nước rất ít được thực hiện một cách chủ động.
Như vậy, khi nguồn nước sinh hoạt bị nhiễm độc,
Nếu như không thể nhìn bằng mắt thường để nghi ngờ.
Thì cơ bản chúng ta không có khả năng kiểm soát, phát hiện.
Nếu như doanh nghiệp không tự giác có trách nhiệm với tính mạng.
Của người dân.
Đầu mùa nắng nóng, số lượng nước sạch được sử dụng nhiều hơn bình thường.
Mặt khác, khu xử lý nước quá tải, bể nước cạn dẫn đến tình trạng nước bẩn.
Nước ô nhiễm ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của hàng trăm cư dân.
Chung cư CT2 tại khu nhà ở Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội.
Nhiều gia đình lựa chọn cách lắp đặt hệ thống lọc nước.
Song đây chỉ là cách ứng phó tức thời, điều mà hàng trăm cư dân tại đây mong muốn.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nước sạch Hà Đông.
Nhanh chóng có các phương án xử lý để chấm dứt tình trạng.
Đến hẹn nước lại bẩn như nhiều năm qua.